Nâng bước em đến trường là chương trình có ý nghĩa của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn triển khai từ năm 2014 đến nay.
Qua đó đã có 55 em học sinh nghèo vượt khó học tốt tại các xã biên giới được Bộ đội Biên phòng tỉnh nhận đỡ đầu.
Em Hoàng Thị Minh Ánh, dân tộc Tày, học sinh lớp 8 tại trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học cơ sở xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, Lạng Sơn.
Là một trong hai học sinh nghèo vượt khó được đồn biên phòng Na Hình nhận đỡ đầu theo chương trình Nâng bước em đến trường của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Em được các chú bộ đội hỗ trợ trong chương trình Nâng bước em tới trường.
Em được các chú tặng sách vở rồi đồ dùng học tập nên em thấy rất vui.
Em sẽ cố gắng để học thật tốt để không phụ lòng các chú.
đồn biên phòng na hình
Đồn biên phòng Na Hình là một trong số 18 đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn tham gia chương trình Nâng bước em đến trường.
Với tình cảm và trách nhiệm của mình, cán bộ, chiến sĩ của đồn đã và đang chung tay tiếp sức cho các em có hoàn cảnh khó khăn khu vực biên giới được đến trường.
Khi được hỗ trợ các cháu mà các cháu được đến trường là chúng tôi cũng cảm thấy là một điều vinh dự và cũng là trách nhiệm.
Chúng tôi thấy các cháu mà được.
Cắp sách tới trường mà với cái điều kiện hoàn cảnh khó khăn như vậy thì tôi tin tưởng rằng sau này các cháu với cái sự hỗ trợ của đơn vị chúng tôi thì các cháu sẽ cố gắng học tập và sau này sẽ trở thành người có ích cho xã hội và cho địa phương.
Không chỉ hỗ trợ kinh phí theo chương trình cho các học sinh, cứ chuẩn bị đến năm học mới, bộ đội biên phòng còn cử cán bộ, chiến sĩ xuống các trường học trên địa bàn phụ trách để tặng sách vở, quần áo, đồ dùng học tập, động viên thầy và trò trong dạy.
Và học. Và trong những năm qua thì đồn biên phòng đã có chương trình hỗ trợ nâng bước em đến trường để tạo điều kiện cho những học sinh có điều kiện và hoàn cảnh đặc biệt khó khăn sẽ tiếp tục học tập.
Và hy vọng rằng trong thời gian tiếp theo, nhà trường sẽ được đồn biên phòng Na Hình tiếp tục quan tâm đến với những chương trình hỗ trợ với những học sinh có điều kiện đặc biệt khó khăn để các em có thể tiếp tục học tập trong tương lai.
Đến nay đã có 55 học sinh có hoàn cảnh khó khăn vươn lên.
đội biên phòng hình tiếp tục quan tâm đến với những học sinh có điều kiện đặc biệt khó khăn sẽ tiếp tục học tập